Trước việc dự án xây dựng bãi xe ngầm tại công viên Lê Văn Tám, quận 1, tp Hcm kéo dài cả chục năm nay chưa thể triển khai.
Mới đây, UBND tp Hồ Chí Minh đã chính thức chấm dứt hợp đồng đối với nhà đầu tư dự án này.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố giao Sở Giao thông Vận tải thông báo chủ đầu tư, Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Không gian ngầm.
Về việc chấm dứt thực hiện hợp đồng dự án xây dựng khai thác tầng ngầm làm bãi đổ xe và dịch vụ công cộng.
Tại công viên Lê Văn Tám theo quy định.
Lý do do nhà đầu tư vi phạm hợp đồng dự án và không bảo đảm năng lực tiếp tục triển khai dự án.
Dự án được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ký với nhà đầu tư từ năm 2009, có mức vốn đầu tư dự kiến là 70 triệu đô la Mỹ.
Sau điều chỉnh tăng lên 200 triệu đô la Mỹ.
Tổng diện tích sàn dự án là 103.225 m2, gồm 5 tầng hầm phục vụ đậu xe và hạ tầng kỹ thuật.
Phần còn lại là ba tầng hầm làm thương mại dịch vụ.
Theo thiết kế, bãi đậu xe này có sức chứa hơn 3.300 chỗ đổ xe.
Tuy nhiên cho đến nay, nhà đầu tư chưa hoàn thiện các thủ tục đầu tư, chưa triển khai dự án.